Hiện trên mạng xã hội đang lan truyền một tin giả với nội dung như sau.
Bộ Y tế đã xác nhận đây là tin giả.
Mọi thông tin khuyến cáo, cảnh báo của Bộ Y tế tới người dân đều được truyền tải qua các kênh thông tin chính thức của Bộ Y tế.
Các cơ quan báo chí chính thống và các tin nhắn SMS của các đơn vị cung cấp dịch vụ viễn thông.